Tại di tích lịch sử trại giam tù binh Cộng sản Việt Nam Phú Quốc, gọi tắt là nhà tù Phú Quốc.
Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh Kiên Giang và Ban liên lạc toàn quốc chiến sĩ cách mạng bị địch bắt tù đầy.
Đã tổ chức trọng thể lễ kỷ niệm 45 năm ngày chiến thắng trở về.
Đồng chí Trương Tấn Sang, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Chủ tịch nước.
Cùng gần 1.200 cựu tù binh đã về tham dự sự kiện đầy ý nghĩa này.
Các cựu tù đã dâng hương tưởng niệm tại nghĩa trang liệt sĩ Phú Quốc.
Sau đó đến thăm lại di tích lịch sử trại giam tù binh Cộng sản Việt Nam Phú Quốc.
Và làm lễ tưởng niệm các chiến sĩ cách mạng đã anh dũng hy sinh.
Tại đây, hơn 45 năm trước vào lúc cao điểm, trại giam giữ khoảng 30.000 người.
Bằng nhiều thủ đoạn tra tấn dã man khiến hơn 4.000 chiến sĩ cách mạng đã hy sinh tại đây.
Những người bạn tù gặp nhau, bao ký ức những ngày tháng tù đầy bị địch tra tấn tàn khốc ùa về.
Ngày ấy, các tù binh bảo nhau phải xem trại tù lớn nhất miền Nam của địch là mặt trận chiến đấu.
Các người tù cộng sản đã không ngừng học tập văn hóa, chính trị, sinh hoạt đảng.
Động viên chăm sóc nhau về tinh thần và thể chất ngay giữa trại tù được mệnh danh là địa ngục trần gian.
Và ngày chiến thắng cũng đã đến.